Các tỉnh Tây Nguyên và Nam Bộ tiếp tục chịu ảnh hưởng chủ yếu của đới gió Tây Nam hoạt động với cường độ trung bình.
Nên vẫn mang kiểu thời tiết đặc trưng của những ngày mùa mưa trên khu vực.
Ban ngày trời có nắng gián đoạn và những cơn mưa rông xuất hiện chủ yếu về chiều và tối.
Mưa phân bố không đều nhưng cục bộ có những điểm xảy ra mưa rông mạnh.
Nên quý vị và các bạn cần đề phòng khả năng xảy ra rông xét, gió giật mạnh nguy hiểm trong cơn rông.
Trên biển, ở khu vực phía bắc của Vĩnh Bắc Bộ, trong ngày và đêm nay tiếp tục có mưa rào và rông.
Trong cơn rông có khả năng xảy ra lốc xoáy và gió giật mạnh.
Khu vực Nam Biển Đông, bao gồm cả huyện đảo Trường Sa, vùng biển từ Bình Thuận trở vào tới Cà Mau.
Tiếp tục có gió Tây Nam mạnh cấp 6, giật cấp 8, sóng biển cao từ 2 cho tới 4 mét và biển động.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.